Tối qua 19 tháng 5, tại quảng trường 19 tháng 8, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đã diễn ra lễ khai mạc năm du lịch Yên Bái 2017 với chủ đề Lung linh sắc màu Yên Bái.
Dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Chương trình nghệ thuật lung linh sắc màu Yên Bái là dịp kết nối các sản phẩm du lịch.
Đẩy mạnh liên tiếp phát triển du lịch Yên Bái với cả nước và với quốc tế.
Nhằm phát huy thế mạnh, thu hút đầu tư xây dựng các sản phẩm du lịch đặc sắc và độc đáo.
Tạo bước phát triển mới cho ngành kinh tế du lịch Yên Bái và Tây Bắc.
Chương trình khai mạc năm du lịch Yên Bái 2017 quy tụ dàn nghệ sĩ nổi tiếng.
Cùng gần 200 diễn viên, 30 người đẹp là hoa hậu.
Người mẫu trình diễn bộ sưu tập thời trang sắc màu Tây Bắc của nhà thiết kế Việt Hùng.
Khai thác tối đa vẻ đẹp của 30 dân tộc anh em và phong cảnh thiên nhiên của Yên Bái.